Để đối phó với bão số 16, tính đến 17 giờ chiều nay, tỉnh Kiên Giang đã di rời tập trung hơn 5.500 hộ với gần 25.200 người đi tránh trú bão.
Chủ yếu là các hộ ở ngoài và ven đê biển, và đưa 8.700 tàu vào bờ neo đậu an toàn.
Riêng tại huyện đảo Phú Quốc, dự kiến di rời 1.969 hộ dân với 5.719 nhân khẩu và đã di rời 3.632 người.
Chủ yếu đối tượng dễ bị tổn thương. Các địa bàn dễ bị ảnh hưởng bão như Hàm Ninh, Bãi Thơm, Gành Dầu, thị trấn An Thới.
Đã hỗ trợ người dân chằng chống nhà cửa. Tại những nơi bố trí dân tránh bão, chính quyền huyện Phú Quốc yêu cầu.
Bố trí sẵn sàng máy phát điện, lương thực thực phẩm, nước uống, thuốc men đầy đủ.
Tàu cá của ngư dân huyện đảo Phú Quốc và khoảng 300 tàu cá ngoài tỉnh đã được kêu gọi vào nơi tránh trú bão an toàn.
Tại huyện đảo hiện có khoảng hơn 4.000 du khách trong và ngoài nước đăng ký lưu trú trên đảo.
Phú Quốc đã yêu cầu các khách sạn không được tăng giá dịch vụ.
Các hoạt động vui chơi giải trí ven bờ và ngoài biển đều được yêu cầu tạm ngưng tới hết ngày 27 tháng 12.